Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Tân Uyên, Phòng Cảnh sát hình sự, Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ và Công an huyện Mường Tè đã bắt quả tang hai đối tượng Phạm Thanh Tú sinh năm 1978 trú tại quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng và Nguyễn Thanh Hữu sinh năm 1970 trú tại huyện Tân Uyên của tỉnh Lai Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ khi bắt quả tang hai đối tượng gồm 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá, trên 1 kg thuốc phiện và một số đồ vật tài liệu khác. Tạm giữ một xe tải 2,5 tấn do đối tượng thuê để làm phương tiện di chuyển.
Cùng ngày mở rộng điều tra, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an huyện Tân Uyên tiến hành khám xét nơi ở của Phạm Thanh Tú tại thị trấn Tân Uyên, thu giữ hai gói ma túy tổng hợp khoảng gần 10 gram, một gói nhỏ ghi thuốc phiện và một số vật dụng để sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng trên, đồng thời cùng các đơn vị tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai vừa khống chế thành công và bắt giữ hai đối tượng say rượu hung hăng gây thương tích cho lực lượng thi hành công vụ.
Trước đó tại cơ sở trọ ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch do Trần Thị Phương 39 tuổi quản lý, có một số thanh niên tổ chức nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở, hai đối tượng Lê Hoàng Tân 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ 33 tuổi đã lớn tiếng thách thức, có hành động hung hăng gây thương tích cho các chiến sĩ công an.
Được biết, đối tượng Lê Hoàng Tân đã có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Thưa quý vị, bất chấp tình hình dịch bệnh và thực hiện giãn cách xã hội, nhiều đối tượng vẫn bất chấp quy định tụ tập.
Đông người để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật như là tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tổ chức đánh bạc và đánh bạc gây nhức nhối trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình đó thì lực lượng công an huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình đã tăng cường đấu tranh triệt phá, vừa đảm bảo nhiệm vụ phòng chống dịch trên địa bàn, vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Cuối tháng 8 năm 2021, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã phát hiện bắt quả tang tại nhà ông Phan Văn Xứng ở xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch.
Có 5 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng tú lơ khơ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 14,3 triệu đồng, hai bộ bài tú lơ khơ, ba xe mô tô, ba điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Chỉ trong vòng một tháng trở lại đây, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh triệt phá 7 vụ.
Các đối tượng lợi dụng thời gian rảnh rỗi do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Đã tụ tập cờ bạc, 32 đối tượng liên quan đã bị triệu tập làm việc.
Công an huyện đã khởi tố vụ án hình sự 2 vụ và 9 đối tượng liên quan, xử lý hành chính 5 vụ, 23 đối tượng.
Thu giữ số tiền gần 60 triệu đồng là tang vật các vụ án. Trong cái vụ đánh bạc vừa rồi thì các đối tượng đánh tài.

Các đối tượng tham gia đánh bạc ngoài những người không có công ăn việc làm thường xuyên, còn có một số cán bộ công chức trên địa bàn. Các đối tượng tham gia đánh bạc rất nhiều thành phần và lợi dụng cái thời gian nhàn rỗi trong giãn cách xã hội để tổ chức đánh bạc.
Thì thời gian tới công an huyện sẽ tiếp tục tập trung quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh triệt để đối với các hành vi vi phạm này.
Cũng kính đề nghị là bà con nhân dân trên địa bàn là tiếp tục tuyên truyền vận động, đồng thời là chủ động phát hiện, tố giác để góp phần phòng ngừa đấu tranh đối với các loại tội phạm mà phát sinh.
Hiện nay trên địa bàn Quảng Bình, dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Cùng với các lực lượng chức năng, lực lượng công an Quảng Bình đã và đang triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Tuy nhiên, công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội, đấu tranh với các loại tội phạm vẫn được công an các đơn vị địa phương quyết liệt thực hiện.
Với quyết tâm không để các đối tượng lợi dụng dịch bệnh để phạm tội.
Ngày hôm nay, thì Công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trương Mạnh Thảo, sinh năm 1984, cán bộ Ủy ban nhân dân phường 2 quận 6.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ trong quá trình triển khai tiêm vaccine để trục lợi.
Theo thông tin ban đầu, ông Thảo đã lợi dụng chức vụ trong công tác, lợi dụng nhiệm vụ được giao.
Móc nối và làm hồ sơ cho một số người tiêm vaccine covid mười chín.
Không thuộc diện được tiêm theo quy định.
Tại cơ quan điều tra, ông Thảo khai nhận trong 4 tháng qua đã móc nối.
Làm hồ sơ và tổ chức cho gần 20 trường hợp không cư trú trên địa bàn phường 2.
Và không thuộc diện được tiêm vaccine đến tiêm tại các điểm tiêm chủng.
Với hành vi trên, ông Thảo đã trục lợi hơn 10 triệu đồng tiền mặt cùng một số hiện vật có giá trị.
Hiện công an quận 6 đang mở rộng điều tra vụ án này.
Mới đây thì Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Tân Uyên.
Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ và Công an huyện Mường Tè.
Đã bắt quả tang hai đối tượng Phạm Thanh Tú sinh năm 1978, chú quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và Nguyễn Thanh Hữu sinh năm 1970, trú tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ khi bắt quả tang hai đối tượng gồm 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Trên 1 kg thuốc phiện và một số đồ vật khác, tạm giữ một xe tải 2,5 tấn.
Do đối tượng thuê để làm phương tiện di chuyển.
Cùng ngày mở rộng điều tra, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
phối hợp với công an huyện Tân Uyên tiến hành khám xét nơi ở của Phạm Thanh Tú.
Tại thị trấn Tân Uyên thu giữ hai gói ma túy tổng hợp khoảng gần 10 gram.
Gói nhỏ nghi thuốc viện và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng trên.
Đồng thời cùng các đơn vị liên quan tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng trong ổ nhóm dùng hung khí gây dối trật tự công cộng.
Để dằn mặt đòi quyền bảo kê thị trường mua bán sơn trên địa bàn huyện Đông Sơn và các vùng khác.
Năm đối tượng bị bắt tạm giam gồm Lê Đình Long, Lê Xuân Sơn, Lê Phi Hùng, Cao Văn Hùng.
Cao Văn Hùng Anh, Lương Viết Hồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do mâu thuẫn trong việc tranh giành bảo kê thị trường mua bán.
Sơn với một nhóm đối tượng khác. Chiều ngày 31 tháng 8, Lê Đình Long đã điều khiển xe ô tô.
chở theo Lê Xuân Sơn, Lê Phi Hùng, Cao Văn Hùng Anh và Lương Viết Hồng.
Mang theo hung khí như dao, kiếm, mã tấu, gậy gỗ đuổi đánh một nhân viên tiếp thị sơn.
Trên quốc lộ 47 gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và xem xét xử lý về các sai phạm có liên quan đến nhóm đối tượng này.
Ngày hôm nay, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Và tổ chức đưa đi cách ly phòng chống dịch theo quy định đối với 5 công dân.
Có hành vi xuất cảnh trái phép.
Tại khu vực làm thủ tục cho hành khách nhập cảnh, lực lượng bộ đội biên phòng.
Cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã phát hiện 5 trường hợp.
Có dấu hiệu nghi vấn liên quan đến hoạt động qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục xuất cảnh gồm Kha Văn Mẳn, Lương Văn Tích, Lô Văn Giáo.
Đều trú tại huyện Thanh Trương, Nguyễn Văn Yên và Nguyễn Công Lợi.
Cùng chú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Qua điều tra xác minh, các công dân trên đã khai nhận vào khoảng tháng 3 tháng 4 năm.
Đã xuất cảnh trái phép sang Lào qua khu vực biên giới với huyện Hương Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Do đang mùa mưa không có việc làm ổn định nên đã đăng ký với Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Lào để được về Việt Nam.
Ngày 7 tháng 9, thì Công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trương Mạnh Thảo.
Sinh năm 1984, cán bộ Ủy ban nhân dân phường 2 quận 6 để điều tra về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ trong quá trình triển khai tiêm vaccine để trục lợi.
Theo thông tin ban đầu, ông Thảo đã lợi dụng chức vụ trong công tác, lợi dụng nhiệm vụ được giao.
Móc nối và làm hồ sơ cho một số người tiêm vaccine covid 19 không thuộc diện.
Được tiêm theo quy định. Tại cơ quan điều tra, ông Thảo khai nhận trong 4 tháng qua đã móc nối.
Làm hồ sơ và tổ chức cho gần 20 trường hợp không cư trú trên địa bàn phường 2 và không thuộc diện.
Được tiêm vaccine đến tiêm tại các điểm tiêm chủng. Với hành vi trên, ông Thảo đã trục lợi hơn 10 triệu.
Đồng tiền mặt cùng một số hiện vật có giá trị. Hiện công an quận 6 đang mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ của tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đinh Văn Phú sinh năm 1977, Đinh Văn Mơ sinh năm 1900.
Nguyễn Thị Cẩm Thúy sinh năm 1990 cùng trú tại huyện Long Mỹ và Võ Thị Huỳnh sinh năm 1979 trú tại.
Thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Cụ thể vào ngày 8 tháng 7, bốn người này từ thành phố Hồ Chí Minh về nhà ở xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Mặc dù đã được Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 xã Thuận Hòa ra quyết định cách ly y tế tại nhà 7 ngày.
Bắt đầu từ ngày mùng 7, mùng 8 tháng 7. Nhưng khi về nhà thì bốn người này không chấp hành theo quyết định cách ly.
Mà tiếp xúc với những người thân trong gia đình cũng như nhiều người bên ngoài.
Hết thời hạn cách ly, 4 người có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS CoV-2.
Qua điều tra, cơ quan chức năng chứng minh có 12 người bị lây nhiễm dịch bệnh covid 19 từ bốn người này.
Trong đó có một người tử vong.
Những người nhiễm bệnh này tiếp tục lây lan.
Cho những người khác ở các xã Thuận Hòa, Xà Phiên, Thuận Hưng của huyện Long Mỹ.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Công an tỉnh Lai Châu bắt hai đối tượng mua bán trái phép 2 kg ma túy đá.
Taliban cam kết để người dân tự do.